Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện một cơ sở kinh doanh khí dầu mỏ hóa lỏng trái phép.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh khí ga do anh Nguyễn Viết Thắng sinh năm 1975 làm chủ.
Nằm trên đường D1 thuộc khối 3, phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Tại đây, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc công an thành phố Vinh.
Đã phát hiện trong kho chứa ga có 129 bình loại 12 kg.
Trong đó có 10 bình đang còn khí ga.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định đây là cơ sở kinh doanh khí ga trái phép.
Nên đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.